Sơn La là tỉnh miền núi, đời sống còn nhiều khó khăn.
Vì thế, việc chăm sóc sức khỏe cho con em trong độ tuổi đến trường ít được gia đình quan tâm và chú trọng.
Những năm qua, tỉnh Sơn La đã có nhiều chính sách hỗ trợ để triển khai bảo hiểm y tế học sinh.
Đến với các vùng cao, vùng khó khăn.
Nhờ đó các em học sinh đã được chú trọng chăm sóc sức khỏe tốt hơn so với trước đây.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La, mỗi ngày tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân đến điều trị.
Trong đó có nhiều bệnh nhân thuộc lứa tuổi học sinh sinh viên.
Hầu hết các em vào viện đều tham gia bảo hiểm y tế nên đã được chi trả viện phí.
Số tiền còn lại phải thanh toán chỉ từ 10 đến 20% nên đã giảm bớt gánh nặng kinh tế cho nhiều gia đình. Tất cả tổng chi phí là hết 6,8 triệu thì gia đình phải chi trả là hơn 1 triệu. Thế thì với cái số tiền này nếu như mà cháu mà không mua bảo hiểm ý, thì là cũng khá lớn.
Tuy nhiên, việc tham gia bảo hiểm y tế học sinh đối với một số em thực sự khó khăn.
Mặc dù đã được ngân sách tỉnh Sơn La hỗ trợ bổ sung, nâng tổng mức hỗ trợ tiền mua thẻ lên 50%.
Nhưng với số tiền phải đóng còn lại, nhiều em không thể tham gia được.
Theo Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La, còn gần 870 học sinh không tham gia bảo hiểm y tế.
Vận động các cấp các ngành hỗ trợ cái mức đóng bảo hiểm y tế.
Tăng cường công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm y tế học sinh viên.
Phối hợp với các ngành, nhất là ngành y, nâng cao chất lượng cơ sở hạ tầng, chất lượng phục vụ.
Tăng tính hấp dẫn trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Để thực hiện mục tiêu 100% học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế.
Trong năm học 2019-2020, ngành bảo hiểm xã hội tiếp tục tăng cường công tác thông tin tuyên truyền bảo hiểm y tế đến học sinh.
Việc tuyên truyền được tổ chức thông qua các hình thức thiết thực hiệu quả.
Đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền trực tiếp của giáo viên đến phụ huynh học sinh ngay từ đầu năm học.